Sáng nay 24 tháng 8, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến thăm kiểm tra tiến độ xây dựng Bệnh viện Dã chiến Bộ Công an.
Tại khu T30, khu Phước Lộc, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Tham gia cùng đoàn kiểm tra có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương và các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Bệnh viện Dã chiến Bộ Công an có diện tích xây dựng khoảng 3.000 m.
tại khu T30 phường Phước Lộc, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Khu đất được cách khá xa các khu dân cư xung quanh, thuận lợi cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại đây báo cáo với Phó Thủ tướng, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương cho biết.
Bệnh viện dã chiến này có quy mô ít nhất là 300 giường bệnh.
Để điều trị cho cán bộ chiến sĩ nhiễm Covid-19 tại khu vực tp hcm và các tỉnh lân cận.
Bệnh viện dã chiến này cũng chủ động mua sắm vật tư thiết bị y tế.
Hỗ trợ cho Bệnh viện 30 Tháng 4 và các cơ sở y tế công an nhân dân.
Hoàn thiện các trung tâm hồi sức tích cực điều trị bệnh nhân covid mười chín trong công an nhân dân.
Sẵn sàng tiếp nhận điều trị bệnh nhân, chuẩn bị các điều kiện cần thiết sẵn sàng tăng cường chi viện cho các tỉnh lân cận.
Phó Thủ tướng cũng đánh giá cao tính linh hoạt và chủ động trong việc xây dựng bệnh viện dã chiến Bộ Công an.
Bên cạnh đó cũng ghi nhận, biểu dương tinh thần trách nhiệm cao của cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại đây.
Đồng thời yêu cầu cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Không để dịch bệnh lây lan khu vực bệnh viện giải chiến.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo cần chủ động nhiều phương án nhân lực, cơ sở vật chất.
Để sẵn sàng cho tình huống dịch xảy ra ở cấp độ cao hơn.